Như vậy, tính đến thời điểm này, ca mắc COVID-19 nhiễm biến chủng Omicron đã được ghi nhận tại một số tỉnh thành.
Đặc biệt vừa qua tại tỉnh Quảng Nam đã phát hiện 14 trường hợp nhiễm biến chủng này là những hành khách nhập cảnh vào Việt Nam qua sân bay quốc tế Đà Nẵng.
Xác định nguy cơ xâm nhập của biến chủng Omicron qua các chuyến bay nhập cảnh rất lớn.
Ngành y tế thành phố Đà Nẵng đã triển khai nhiều biện pháp ứng phó, thiết lập khu điều trị riêng biệt để tiếp nhận thu dung điều trị bệnh nhân có dấu hiệu nghi ngờ với biến chủng này.
Để kịp thời phát hiện biến chủng Omicron qua các chuyến bay nhập cảnh, công tác sàng lọc và xét nghiệm tại sân bay quốc tế Đà Nẵng được thực hiện nghiêm ngặt.
Tất cả các trường hợp nhập cảnh về Việt Nam nghi ngờ nhiễm SARS-CoV-2 sẽ được tiếp nhận, thu dung, điều trị tại Bệnh viện Đa khoa Hòa Vang.
Tại đây, bệnh nhân được chăm sóc tại một khu vực riêng biệt và chờ kết quả giải trình tự gen, đảm bảo tuyệt đối không có khả năng tiếp xúc và lây lan ra bên ngoài.
Còn tại các cơ sở khám chữa bệnh, công tác sàng lọc, chủ động phát hiện từ sớm trường hợp nghi ngờ với biến chủng mới cũng được tăng cường.
Đồng thời thực hiện phân tầng điều trị theo hướng dẫn của Bộ Y tế, chủ động phòng dịch ở tất cả các tình huống. Thiết lập lại những.

Bên cạnh đó, công tác điều trị F0 tại nhà cũng được thành phố triển khai rộng rãi ở tất cả các xã phường.
Hướng đến 50% đến 70% F sẽ được điều trị tại nhà, giảm bớt áp lực cho các lực lượng y tế.
và tránh nguy cơ bị phá hủy
hướng đến năm mươi đến bảy mươi f sẽ được biến chủng mới lây nhiệm chéo tại các cơ sở điều trị tập trung
Các F0 điều trị tại nhà sẽ được nhân viên y tế tại các trạm y tế lưu động hướng dẫn điều trị và theo dõi sức khỏe sát sao.
Qua phần mềm Đà Nẵng Smart City, bệnh nhân khai báo y tế hàng ngày theo 3 khung giờ 6 giờ, 21, 8 giờ và 14 giờ và 21 giờ.